Trong thời gian diễn ra giải bóng đá Euro. Đường dây cá độ bóng đá trên do đối tượng Vũ Văn Trinh sinh năm 1967, trú ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Qua theo dõi, lực lượng công an đã bắt quả tang Trinh và Nguyễn Duy Vọ.
chú ở phường Thiện An, đang tiến hành nhận tiền giao dịch cá độ bóng đá với nhau.
Khám xét 15 địa điểm trung gian cá độ bóng đá ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và làm việc với các đối tượng liên quan.
Công an thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu làm việc, đối tượng Trinh khai nhận quản lý tài khoản máy chủ cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trong đó số tiền cá độ trung bình mỗi ngày là khoảng hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tại Thanh Hóa, Công an thị xã Nghi Sơn cho biết đã triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức ghi lô đề và hoạt động tín dụng đen, khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thị Hoài về hành vi đánh bạc.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 8 năm 2020 đến.
Phan Thị Hoài đã tổ chức một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Và có biểu hiện hoạt động tín dụng đen trên địa bàn xã Cát Sơn, thị xã Ngư Sơn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hoài, công an phát hiện rất nhiều tài liệu chứng cứ.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, thu giữ trên 20 hợp đồng cho vay lãi nặng.
Với tổng số tiền gốc là gần 500 triệu đồng.
Theo các hợp đồng này đã cho nhiều người dân trên địa bàn xã Cát Sơn vay tiền.
Với lãi suất cắt cổ là từ 5 đến 7 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với lãi suất trên 150% một năm và thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Với hành vi làm giả giấy tờ cơ quan tổ chức, Nguyễn Tùng Lâm.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương, là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh.
Tỉnh Hải Dương vừa bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Ngày 26 tháng 6, Công an thị xã Quảng Yên nhận được thông báo của chốt kiểm soát.
Dịch bệnh COVID-19 BOT cầu Bạch Đằng phát hiện một xe ô tô cứu thương.
Chở 5 người đi qua chốt nhưng không khai báo y tế theo quy định.
Nên đã mời tất cả về trụ sở làm việc.
Tại đây, 5 người khai nhận được Nguyễn Tùng Lâm, cán bộ CDC Hải Dương.
Tiến hành xét nghiệm và cấp giấy kết quả để sử dụng đi qua chốt.
Được triệu tập đến cơ quan công an, Lâm khai nhận từ cuối tháng 5 năm 2000.
Đối tượng này đã đến nhà hoặc hẹn những người có nhu cầu xét nghiệm.
Tại một địa điểm ngoài cơ quan để lấy mẫu xét nghiệm.
Sau đó tự làm giả chữ ký của lãnh đạo, đóng dấu cấp giấy xét nghiệm.
Nhằm mục đích thu lời bất chính, mỗi trường hợp Lâm thu từ 200.000 đồng.
Đến 700.000 đồng. Lâm đã thực hiện việc lấy mẫu, cấp giấy cho gần 40 trường hợp.
Thu lời bất chính gần 10 triệu đồng.
Tại bến sông Sepol thuộc khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Bộ đội biên phòng Quảng Trị phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Song Lam.
Đang thực hiện hành vi tổ chức đưa 6 người xuất cảnh trái phép sang Lào.
Khai thác nhanh, đối tượng khai nhận được Phạm Viết Tường thuê dẫn 6 trường hợp trên.
Xuất cảnh trái phép qua Lào để lấy tiền công. Lực lượng biên phòng đã nhanh chóng.
Điều tra xác minh thông tin, thu thập tài liệu chứng cứ và tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Phạm Viết Tường. Tường khai nhận ngày 28 tháng 6 có một người phụ nữ không rõ lai lịch.
Hỏi và thuê đối tượng đưa 6 người trên qua Lào với giá là 2 triệu đồng.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay 30 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 240 ca mắc.
Covid-19, trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh, 233 ca ghi nhận.
Trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là 124 ca, Bình Dương 57 ca, Đồng Nai 12 ca, Quảng Ninh 10 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 6 ca, Đồng Tháp 5 ca, Nghệ An và An Giang cùng 4 ca, Phú Yên 4 ca.
Bắc Ninh 3 ca, Đà Nẵng 2 ca, Bắc Giang 2 ca. Trong đó 221 ca được phát hiện trong.
Khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Tổng số ca mắc trong ngày là 450 ca.
74 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.